Đây là năm thứ hai mà những người dân vùng lũ ở xã Phìn Ngan, huyện Bát Xát, tỉnh Lào Cai được ổn định ở nơi ở mới.
Hộ dân đã có nhà cửa khang trang ở vùng tái định cư, các công trình hạ tầng nơi đây cũng đang dần hoàn thiện.
Giờ thì người dân đang tái thiết lại cuộc sống của mình để chào đón mùa xuân về và có những kỳ vọng vào năm mới.
Là một trong những hộ đầu tiên chuyển về nơi ở mới, sau hơn một năm, nhờ sự hỗ trợ của chính quyền địa phương.
Đến nay gia đình chị Chảo Liều Mẩy đã có một cơ ngơi khang trang ổn định.
Giờ thì không còn phải lo nơm nớp mỗi khi mùa lũ về.
Xuân này, gia đình chị cùng với 35 hộ dân khác trong thôn càng vui hơn khi mà điện, đường và nước sạch đã được hoàn thiện.
Bà con có thể yên tâm đón Tết.
Không có nhà ở mà giờ thì nhà nước thì năm ngoái thì không có tốt bằng năm nay thì tốt lắm rồi, mà giờ là thì có nhà có đường tiện rồi, còn có nước ăn rồi.
Bây giờ là bà con ở đây thì nhiễm lắm rồi. Như năm ngoái thì khổ hơn, năm nay thì quá tốt rồi.
Đây là năm thứ hai người dân Sủng Hoảng đón Tết ở nơi ở mới.
Mỗi hộ gia đình ở đây được nhà nước hỗ trợ 20 triệu đồng để di rời nhà ở.
Các tổ chức xã hội cũng quyên góp ủng hộ 30 hộ mất trắng gần 500 triệu đồng.
Cùng với đó, để tạo điều kiện cho bà con di dân tái định cư.
Yên tâm sản xuất, ổn định cuộc sống, tỉnh Lào Cai đã đầu tư hơn 10 tỷ đồng.
Xây dựng các công trình phúc lợi để phục vụ người dân.
Đến nay, 100% số nhà được xây kiên cố thay cho nhà sàn gỗ trước đây.
Đời sống sinh hoạt, sản xuất và giao thông của người dân thuận tiện.
Năm nay thì nói riêng với khu tái định cư năm nay khá ổn định, khá nhiều.
Khá được nhân dân ổn định ăn Tết rất vui.
Sang năm 2018 là bà con sẽ phấn đấu để phát triển kinh tế và ổn định khá hơn.
Chúng tôi có phương án thì cho tiếp tục cho các hộ gia đình về những nơi mà có ruộng.
Có đất, có đồi núi để bỏ hoang để dựng tạm những cái lán trại ở đấy.
Và chăn nuôi cũng như là trồng cây sa nhân, phát triển cây sa nhân nằm trong vùng quy hoạch.

Phát triển ruộng nước để theo cái thời đúng thời vụ và đặc biệt nữa là phải.
Chúng tôi cũng đã chỉ đạo nhân dân trồng những cái xen canh những cái cây ngắn ngày.
Để trong vụ mùa để trồng xen lẫn ở dưới chân ruộng một vụ để tăng thêm thu nhập cho bà con.
Có thể nói, một năm qua là một năm đầy vất vả và khó khăn với người dân Sủng Hoảng.
khi mà họ phải bắt đầu
Phải bắt đầu lại cuộc sống ở một nơi ở mới.
Tuy nhiên, nhờ sự nỗ lực vượt khó, giờ đây người dân Sủng Hoàng có thể tự hào về những thành quả mà mình đạt được.
Và cùng nhau chào đón một mùa xuân mới an vui hơn.